Một đám cháy lớn bùng phát tại cửa hàng cà phê số 5 Phan Kế Bính, phường Cống Vị, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Theo người dân, ban đầu cột khói phát ra, sau đó nhanh chóng bùng phát lên thành đám cháy.
Người dân đã chi hô đồng thời gọi lực lượng cứu hỏa.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 2 đã điều động 5 xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường làm nhiệm vụ.
Bộ Tư lệnh Thủ đô cũng điều động chiến sĩ và phương tiện chữa cháy đến hiện trường hỗ trợ.
Lực lượng cảnh sát giao thông, công an phường Cống Vị và dân phòng được huy động hỗ trợ lực lượng cứu hỏa làm nhiệm vụ, phân luồng giao thông, bảo vệ tài sản cho người dân.
Đến khoảng 16 giờ 30 phút, đám cháy cơ bản đã được khống chế. Các lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân gây cháy.